Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì hàng loạt các sản phẩm trái cây của Việt Nam đã thành công khi đặt chân vào các thị trường khó tính.
Như vú sữa xuất sang Mỹ, vải thiều sang Thái Lan, xoài sang Nhật Bản.
Đây là thành công lớn nhưng đồng thời cũng đặt ra cho ngành nông nghiệp Việt Nam những thách thức không nhỏ.
Đặc biệt là câu chuyện về quy hoạch vùng nguyên liệu để đảm bảo an toàn chất lượng và uy tín cho sản phẩm nông nghiệp Việt Nam.
Đây cũng là chủ đề chính mà chúng ta sẽ cùng bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu vị khách mời sẽ tham gia đồng hành với chương trình.
Tiến sĩ Nguyễn Quang Dũng, Viện trưởng Viện Quy hoạch và Thiết kế Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin chào tiến sĩ Nguyễn Quang Dũng ạ, cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Những trái vú sữa này khi sang thị trường Mỹ sẽ được bán với giá gần 100.000 đồng một ki lô gam, cao gấp 3 lần giá bán trong nước.
Để mở được cánh cửa thị trường này sau 10 năm đàm phán.
Việt Nam đã phải gửi hồ sơ đăng ký xuất khẩu và phía Hoa Kỳ đã xem xét.
Thông qua về điều kiện kiểm dịch thực vật rất ngặt nghèo, đảm bảo vùng trồng đạt tiêu chuẩn, không sử dụng các chất không được phép.
Phải bao trái 100%, đồng thời phải có mã số vùng trồng và sản phẩm phải qua chiếu xạ.
Chúng ta phải có công nghệ bảo quản để chúng ta có thể vận chuyển được nó dài ngày hơn và nó đi được đường tàu biển.
Thì cái sản lượng nó sẽ cao hơn, giá thành nó sẽ tốt hơn.
Đó là cách duy nhất để mà chúng ta có thể mà đẩy mạnh về cái loại trái cây này.
Hiện nay tổng diện tích trồng vú sữa để xuất khẩu vào Mỹ là hơn 56 héc ta tại hai huyện Châu Thành và Cai Lậy của tỉnh Tiền Giang.
Con số rất nhỏ trong tổng diện tích 5.000 héc ta trồng vú sữa của nước ta mà chủ yếu là tại đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi thời gian vừa qua, nhiều diện tích vú sữa đã bị phá bỏ do lợi nhuận không cao.
Tỉnh Tiền Giang hiện đang khởi động quy hoạch lại vùng chuyên canh vú sữa.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, vận động, hỗ trợ nhà vườn, chú trọng đầu tư cải tạo vườn.
Kết hợp tập huấn khuyến nông, chuyển giao quy trình canh tác tiên tiến cho nông dân vùng chuyên canh.
Bộ Nông nghiệp thì tiếp tục cùng với chỉ đạo phối hợp với các cơ quan chức năng của địa phương.
Để phối hợp tiếp tục hướng dẫn cho bà con về cái quy trình sản xuất đảm bảo theo các cái tiêu chuẩn Global Gap.
đồng thời cũng phải có những giải pháp để đảm bảo các cơ quan chức năng của địa phương
Để đảm bảo kiểm soát được cái dịch bệnh, tạo điều kiện để làm sao mà cái vú sữa của bà con là sẽ được vươn ra các cái thị trường trên thế giới.
Vú sữa là một trong 7 loại trái cây đặc sản của Việt Nam đã có mặt và được bán tươi tại thị trường Mỹ.
Điều này đang tạo động lực cho nhà vườn và doanh nghiệp trong việc đẩy mạnh sản xuất và xuất khẩu vú sữa sang Mỹ.
Và nhiều thị trường khó tính khác nếu giải quyết được bài toán nguồn đầu vào.
trên thực tế câu chuyện quy hoạch
Câu chuyện quy hoạch vùng nguyên liệu sản xuất không chỉ đối với riêng trái vú sữa.
Mà còn là vấn đề chung mà toàn ngành nông nghiệp Việt Nam đang phải đối diện.
Trong bối cảnh yêu cầu thị trường quốc tế ngày càng khắt khe hiện nay. Vâng.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quang Dũng, năm 2017 thì có thể coi là một năm thành công đối với xuất khẩu trái cây.
Khi mà vươn lên trở thành một trong 10 ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
đặc biệt là một năm thành công đối với xuất khẩu trái cây
Là trái vú sữa đã thành công khi mà bước chân vào thị trường của Mỹ sau 10 năm đàm phán.
Ông có chia sẻ như thế nào về thành công của trái vú sữa nói riêng cũng như là các mặt hàng nông sản khác của Việt Nam ạ?
Qua theo dõi thì các bạn đều biết là trái cây là đặc thù.
Nhưng mà nhìn chung là Việt Nam là một nước sản xuất nông nghiệp và xuất khẩu nông sản chính với nhiều sản phẩm.
Có giá trị xuất khẩu hơn 1 tỷ đô la trên một mặt hàng.
Trong đó trái cây là một trong những.
Mặt hàng mà trong những năm vừa qua là đã chứng minh được là còn rất là nhiều các cái khả năng, tiềm năng phát triển.
Cũng như là các cái khả năng tiêu thụ.
Thế thì đối với cả vú sữa như vậy thì là một cái minh chứng rất là rõ ràng.
Thì là một cái sản phẩm xuất khẩu cụ thể.
Và trải qua 15 đàm phán mà xâm nhập được vào cái thị trường có sức tiêu thụ rất lớn.
Nhưng cũng là một thị trường có yêu cầu rất khắt khe.
Về chất lượng thì đã chứng tỏ được rằng là trái cây vú sữa là một cái minh họa cụ thể.
Nhưng đồng thời là minh chứng được là trái cây của Việt Nam là có rất là nhiều các cái tiềm năng.
Mà đáp ứng được về yêu cầu chất lượng, về vệ sinh an toàn thực phẩm, về giá thành cạnh tranh.
Nên là thâm nhập được vào những cái thị trường khó tính nhất.
Đối với vú sữa nói riêng cũng như là các cái mặt hàng trái cây đã xuất khẩu.
Và tới đây sẽ còn có những cái.
Mặt hàng trái cây khác là có khả năng phát triển tiếp tục và xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Vâng, một trong những điều kiện mà Việt Nam phải đáp ứng khi xuất khẩu trái vú sữa nói riêng.
Cũng như là các mặt hàng nông sản khác.
Đó là chúng ta phải đảm bảo được vùng trồng đạt tiêu chuẩn.
Theo ông thì chúng ta đang phải đối mặt với những khó khăn như thế nào khi mà phải đáp ứng điều kiện này ạ?
Cái yêu cầu vùng trồng đạt tiêu chuẩn là nó thể hiện minh chứng của cái yêu cầu.
Đối với các cái sản phẩm trái cây cũng như là nông sản.
Là phải đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thế thì để đảm bảo được như thế thì phải thực hiện được cái quy trình sản xuất sạch.
Để mà sản xuất sạch như vậy thì có cái yêu cầu là cái vùng phải đạt tiêu chuẩn.
Vùng đạt tiêu chuẩn ở đây nó được quy định.
Và theo các cái quy trình khác nhau, các cái tiêu chuẩn khác nhau.
Nhưng đều đặt ra cái vấn đề là đối với cả chất lượng của điều kiện tự nhiên.
Có liên quan như là về đất, về nước hay là điều kiện sinh thái.
Rồi cái kỹ thuật canh tác.
Xử lý sau thu hoạch là phải đảm bảo cái yêu cầu sản xuất an toàn, sản xuất sạch.
Có như thế thì sản phẩm làm ra là mới đáp ứng được các cái yêu cầu.
Và đây cũng là một cái mà khi mà chúng ta sử dụng thì phải có cái truy xuất nguồn gốc.
Mà các cái nước nhập khẩu người ta có thể truy xuất được.
Thì người ta mới tin tưởng. Đấy.
Đặt ra ở đây là bắt buộc phải có được những cái vùng trồng mà đạt được cái tiêu chuẩn như vậy.
Thì Việt Nam chúng ta cũng có gặp phải những cái khó khăn.
Thứ nhất là đối với cả chúng ta ấy, thì cái tập quán của người trồng, của người nông dân.
Từ xưa đến nay thì vẫn mang cái tính chất là theo cái truyền thống tự phát.
Thế còn cho nên là theo kinh nghiệm thôi.
Chứ còn theo đúng cái quy trình.
Mà quy trình ở đây là tương đối là chặt chẽ.
Gồm nhiều bước khác nhau.
Phải tuân thủ về thời gian, về các cái bước.
Cũng như là việc tác động vào cái.
Vào cái quá trình trồng rồi thu hái vân vân như vậy.
Rồi việc sử dụng về vật tư phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Là cũng không phải là dễ dàng.
Mà nó là một cái quy trình, cho nên là đối với người mà sản xuất theo cái truyền thống.
Thì cũng sẽ gặp phải khó khăn mà tuân thủ theo cái quy trình.
Thực ra thì cái câu chuyện về việc quy hoạch vùng nguyên liệu.
Để gắn liền với sản xuất, chế biến, xuất khẩu các sản phẩm nông sản của chúng ta không hề mới.
Chúng ta cũng nhắc tới vấn đề này.

Vậy thì trên thực tế thì bây giờ Việt Nam đang triển khai, đang xử lý giải quyết vấn đề này như thế nào ạ?
Đối với cả các cái sản phẩm nông nghiệp.
Nói chung, đặc biệt là các cái sản phẩm mà có cái tính hàng hóa cao.
Thì đều đã có thực hiện các cái quy hoạch trên cơ sở.
Xem xét những cái lợi thế.
Như là dự báo đến cái nhu cầu thị trường.
Bao gồm thị trường ngoài nước, thị trường trong nước.
Để đưa ra những cái kế hoạch, quy hoạch vùng phát triển.
Và trong như thế thì đều có từ khâu sản xuất.
Đến khâu thu mua, chế biến, chế biến sâu.
Cũng như là tiêu thụ thị trường.
Để có thể là mang lại lợi nhuận tốt nhất cho các bên tham gia.
Tuy nhiên là trong thực tế.
thì việc tuân thủ theo các cái kế hoạch nông nghiệp này là một lợi nhuận tốt nhất cho các bên tham gia
Vậy đối với cả các quy hoạch đã có.
Thì ở một chừng mực nào đó cũng còn hạn chế.
Và thường là cái khâu sản xuất thì làm tốt.
Nhưng mà cái khâu mà thu mua và chế biến sâu.
Thì cái này nó còn trong thực tế là còn hạn chế.
Thì cái này nó liên quan về các cái chính sách liên quan thu hút.
Rồi cái khả năng cạnh tranh của các cái sản phẩm đặc thù của chúng ta.
Nó cũng còn có những cái hạn chế.
Trong một số trường hợp thì trong thực tế.
Thì cái việc ngay cả việc sản xuất.
Cũng có nhiều trường hợp là không tuân thủ theo quy hoạch.
Dẫn đến là phát triển nóng.
Hoặc có thể là phát triển quá so với quy hoạch.
Hoặc có thể là trong một số trường hợp.
Do những dự báo cũng chưa được tính toán đầy đủ.
Và có những yếu tố mà không thể dự báo được hết.
Được từ trước.
Cho nên là dẫn đến là một số trường hợp quy hoạch.
Cũng không chưa hoàn toàn sát thực với cả cái điều kiện.
Phát triển thực tế cũng như là phát triển trong tương lai.
Ông nghĩ như thế nào về vai trò của doanh nghiệp?
Trong việc xử lý giải quyết vấn đề này ạ?
Tất cả các cái mặt hàng nông sản.
Và đặc biệt là rau và hoa quả là.
Như các bạn biết là tiềm năng là có rất nhiều.
Và cũng đã từng bước phát hiện và khai thác.
Và được đẩy mạnh trong những năm vừa qua.
Và đưa đến những thành công.
Thì đã là sản phẩm hàng hóa.
Thì đều cần phải rất là gắn bó chặt chẽ.
Với nhu cầu thị trường.
Thế thì thông thường thì.
Do các cái đặc điểm khác nhau.
Cho nên là người sản xuất có những cái hạn chế nhất định.
Về khả năng nắm bắt thị trường.
Thì trong thời gian những năm vừa qua.
Thì phần nào được bù đắp bằng cái khả năng thị trường.
Là thông qua các doanh nghiệp.
Đã rất là nhanh nhạy.
Nắm bắt các cái nhu cầu thị trường.
Và nó có kết nối với các vùng sản xuất.
Có tiềm năng, có lợi thế.
Với các.

Sản phẩm nông nghiệp mà có uy tín.
Có lợi thế phát triển.
Thì cũng đã từng bước là có cái kết nối.
Đối với cả người sản xuất.
Như vậy là để mà có thể.
Nâng tầm, nâng cao giá trị.
Của nông sản Việt Nam.
Thì vai trò của chế biến.
Sâu của thị trường là rất là quan trọng.
Thì ở đây cái doanh nghiệp.
Đã đáp ứng được phần nào.
Là phát huy được cái thế mạnh của doanh nghiệp.
Là kết nối được với thị trường.
Và đang từng bước.
Là đóng góp vào cái quá trình phát triển.
Và hỗ trợ cho các cái vùng sản xuất như vậy.
Thế thì ở đây rõ ràng là thấy.
Như trong thời gian vừa qua.
Và trong thời gian tới đây.
Thì vai trò của doanh nghiệp.
Là rất quan trọng.
Trong cái việc thu mua.
Cũng như là trong phát triển.
Các cái nhà máy để chế biến.
Cũng như là thương mại đối với cả thị trường.
Trong nước cũng như là thị trường thế giới.
Doanh nghiệp có vai trò rất quan trọng.
Nếu như bây giờ nhìn một cách tổng thể.
Thì làm như thế nào để chúng ta có thể quy hoạch?
Vùng trồng nguyên liệu.
Với kết nối với việc.
Gắn kết với việc sản xuất, tiêu thụ.
Và xuất khẩu các sản phẩm nông sản.
Một cách hiệu quả nhất ạ?
Thì các giải pháp đưa ra ở đây là gì ạ?
Đầu tiên là về chính sách. Thì.
Chính sách về đất đai.
Để phát triển các cái vùng sản xuất tập trung.
Quy mô lớn, diện tích rộng.
Thì chính sách về đất đai.
Để cởi trói.
Thì hiện nay là chính sách đất đai là vẫn chưa.
Vẫn còn phải tiếp tục được nghiên cứu.
Hay là chính sách về liên kết.
Giữa sản xuất và tiêu thụ.
để phát triển
Thì như tôi đã nói.
Là nó vẫn còn bất cập.
Cho nên nó vận hành vẫn chưa được tốt.
Thì cái chính sách này hiện nay là.
Vẫn cần phải được tiếp tục.
Rồi các cái chính sách.
Thu hút doanh nghiệp đầu tư vào khu vực nông nghiệp nông thôn.
Đấy là về chính sách.
Thế còn ngoài ra.
Thì vai trò rất là quan trọng.
Tuân thủ quy hoạch.
Rồi theo các cái định hướng.
Thì cái vai trò của tuyên truyền.
Chúng ta đã làm rất nhiều.
Tuy nhiên là chưa đủ mạnh.
Chưa đủ rộng.
Chưa đủ sâu, thường xuyên.
Dẫn đến là phát triển sản xuất.
Trong một chừng mực nào đó.
Vẫn mang tính tự phát.
Thì ở đây là cái khâu hơn ai hết.
Chỉ có thể là thông qua.
Tuyên truyền phổ biến.
Thông tin đến người dân.
Về các cái vùng.
Về các địa phương.
Đối với cả các cái lợi thế.
Của địa phương mình.
Thì cái gì là.
Là trồng tốt nhất.
Đấy là những cái.
Nhìn chung là chúng ta.
Cũng phải tiến hành để.
Có thể là thông qua các cái quy hoạch.
Mà hỗ trợ.
Để phát triển các cái.
Nông sản nói chung.
Rau và trái cây ăn quả.
Nói riêng để có phát triển.
Theo những cái vùng mà có lợi thế.
Có thương hiệu.
Xuất khẩu cũng như là tiêu thụ trong nước.
Và từ đó.
Tiếp tục là.
Tận dụng được những cái lợi thế.
Những cái dư địa.
Để phát triển trong thời gian tới.
Cũng như là ngành nông nghiệp.
Nói chung và quay trở lại là.
Nâng cao lợi nhuận của người sản xuất.
Phát triển khu vực nông nghiệp.
Và nông thôn.
Dạ vâng ạ.
Vâng, rõ ràng là rất tiềm năng.
Nhưng mà để có thể đáp ứng được yêu cầu.
Ngày càng khắt khe của thị trường quốc tế.
Thì chúng ta còn rất nhiều việc phải làm.
Vâng, hy vọng rằng là trong thời gian tới.
Thì chúng ta sẽ có được.
Những cái giải pháp tổng thể hiệu quả.
Của ngành nông nghiệp.
Và đặc biệt là đối với câu chuyện.
Quy hoạch vùng nguyên liệu gắn liền với sản xuất.
Chế biến và xuất khẩu các sản phẩm nông sản.
Cảm ơn ông với những phân tích trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.